Đùa nhau là bây giờ cứ hễ ra khỏi cửa là sẽ gặp F0. Hy vọng rằng tình hình dịch sẽ được sớm kiểm soát để cuộc sống của người dân trở lại bình thường, những người kinh doanh buôn bán có thể cân bằng lại được thu nhập. Ngày 27 tháng 2, Hà Nội ghi nhận hơn 11.500 ca Covid-19 tại 30 quận huyện thị xã. Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 giờ ngày 26 tháng 2 đến 18 giờ ngày 27.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 11.517 ca Covid 19, tăng 734 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó có 3 887 ca trong cộng đồng và 7 630 ca đã cách ly.
Cụ thể, 11.517 bệnh nhân phân bố tại 541 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đông Anh 7.
Sóc Sơn 734, Hoàng Mai 664, Hoài Đức 660, Nam Từ Liêm 811, Long Biên 618, Bắc Từ Liêm 600.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 26 tháng 2.
Có 466.420 f ở Hà Nội đang điều trị theo dõi.
Trong đó có 459.364 f điều trị tại nhà, chiếm hơn 98,4% tổng số ca đang điều trị.
F điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố và quận huyện chiếm gần 0,3%.
Có 6.030 ca diễn biến cấp độ trung bình, nặng, nguy kịch phải nhập viện điều trị.
Tương đương gần 1,3% tổng số ca đang điều trị ở thủ đô.
Trong đó có 360 ca đang điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
5.670 người điều trị tại các bệnh viện tầng 2 và tầng 3 của Hà Nội.
Ngoài ra, tổng lượt bệnh nhân tại Hà Nội được điều trị khỏi là ba trăm.
Hôm qua ngày 26 tháng 2, Hà Nội có 17 ca tử vong, nâng tổng số ca tử vong do Covid-19.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay lên 1.043 người.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vào sáng ngày 27 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết hiện Hà Nội đã lưu hành Omicron song hành.
Với Delta và có thể đã chiếm đa số bởi tốc độ lây lan COVID-19 hiện nay rất nhanh.
Khả năng có thể đạt đỉnh trong nửa tháng nữa, tùy vào các biện pháp phòng chống dịch.
Sáng ngày 27 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 Hà Nội.
Đã chủ trì phiên họp trực tuyến với các quận huyện, xã phường để chỉ đạo các giải pháp kịp thời.
Trước tình hình dịch bệnh gia tăng.
Chủ tịch Ubnd thành phố nhận định diễn biến dịch bệnh rất phức tạp và Hà Nội đã có ngày.
Trên 10.000 ca mắc covid 19, 74 xã phường đã chuyển sang cấp độ 3. Tuy nhiên, số bệnh nhân thể nhẹ.
Không triệu chứng chiếm đa số 96%, trong đó 95% tổng số ca nhiễm điều trị tại nhà.
Thành phố luôn theo dõi nắm bắt chặt diễn biến dịch bệnh, số ca chuyển tầng, số ca điều trị tầng hai.
Tầng 3 vẫn được kiểm soát. Diễn biến này mang đến áp lực càng tăng cho y tế các cấp, đặc biệt là cấp cơ sở.
Trong đó gánh nặng đang là thủ tục xác nhận F0 và khỏi bệnh, trong khi chúng ta vẫn phải tiếp tục.
Tập trung rà soát đối tượng nguy cơ, người già có bệnh nền, chưa được tiêm đủ mũi.
Bên cạnh đó là nguy cơ lây nhiễm với lực lượng tuyến đầu. Vì vậy cuộc họp lần này chính là để chính quyền các cấp.
Từ thành phố đến xã phường, làm thế nào có giải pháp thiết thực trong tình hình mới để giảm tải.
Chia sẻ với y tế cơ sở để phục vụ nhân dân tốt nhất, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nói.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết, Hà Nội đang khẩn trương giải trình tự gen để đánh giá mức độ chủng Omicron.
Chờ kết quả từ Viện Vệ sinh Dịch tễ và cho biết việc giải trình tự gen chậm nhưng trên thực tế có thể nhận định.
Hiện Hà Nội đã lưu hành Omicron.
Song hành với Delta và có thể đã chiếm đa số bởi tốc độ lây lan COVID-19 hiện nay rất nhanh.
Theo các chuyên gia đánh giá, nửa tháng nữa số ca mắc ở Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục tăng cao và khả năng có thể đạt đỉnh.
Trong nửa tháng nữa tùy vào các biện pháp phòng chống dịch.
Thành phố cũng đánh giá đây là thách thức, áp lực và khó khăn rất lớn đối với hệ thống y tế cơ sở.
Nếu không kịp thời đưa ra các giải pháp công nghệ và ý thức người dân.
Ngay trong ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Giám đốc Sở Y tế chủ trì lập ngay tổ công tác liên ngành.
Ban chỉ đạo thành phố với đầu mối rõ, gọn nhẹ nhất để kiểm tra, báo cáo hàng ngày các phần việc cụ thể của mọi mặt công tác nóng.
Những hướng dẫn thích ứng kiểm soát nhóm nguy cơ cao, số liệu chuyển tầng, điều trị tại cơ sở y tế hàng ngày.
Thích ứng với các hoạt động đi học trực tiếp, các cơ quan hành chính để vẫn đảm bảo hiệu quả công việc.
Đảm bảo việc học tập của học sinh.
Tịch Ủy ban nhân dân thành phố nói rõ. Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 tại thủ đô, mỗi người cần có ý thức bảo vệ sức khỏe không những cho bản thân.
Mà cả cộng đồng, bởi số ca mắc mới hàng ngày vẫn đang tăng ở ngưỡng chóng mặt.
Hãy nhìn vào đó để thấy mức độ lây lan khủng khiếp của Covid-19, tránh để áp lực quá tải lên ngành y tế.
Cũng trong cuộc họp ban chỉ đạo sáng nay, các đơn vị đã phản ánh về tình trạng quá tải.
Thiếu nhân lực ở cấp xã phường hiện nay và tình trạng người dân khó khăn trong việc xác nhận f.
Hay khỏi bệnh. Trước vấn đề này, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội đã có những phản hồi.
Để giải bài toán quá tải, Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho rằng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện cần chủ động làm việc với các bệnh viện trên địa bàn.
Theo nội dung thành phố Hà Nội đã làm việc, điều trị bệnh nhân tầng 2 tầng 3 dành ít nhất 50% số giường.
Khi đó, Sở Y tế sẽ điều tiết lại, đảm bảo bệnh nhân được điều trị ngay trên địa bàn.
Về việc báo chí có phản ánh ở một số địa bàn, người dân khó khăn trong việc xác nhận F khỏi bệnh.
Xác nhận để thanh toán bảo hiểm y tế. Bà Hà cho biết, trong tuần qua một số địa phương có số ca mắc cao.
Như là Hoàng Mai, Đông Anh, Nam Từ Liêm, Sóc Sơn.
Theo vị lãnh đạo Sở Y tế, có nơi có tình trạng người dân phải xếp hàng gây bức xúc.
Nhưng cũng có nơi chưa xảy ra hiện tượng quá tải nhờ sự vào cuộc quyết liệt.
Huy động được mọi lực lượng bố trí khoa học.
Sự đánh giá của người dân là rất quan trọng.
Xác nhận F hay hết thời gian cách ly, người dân có thể tự làm test nhanh.
Khi được nhân viên y tế giám sát trực tiếp hoặc gián tiếp, nghĩa là thực hiện online cũng được.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nói tiếp, bên cạnh đó các xã phường cần sử dụng tốt phần mềm quản lý F.
Có hướng dẫn cụ thể, phần mềm in được quyết định hết cách ly, được quyết định hưởng bảo hiểm xã hội.
Cần huy động thêm các lực lượng thanh niên phụ nữ mới đủ nhân lực phục vụ nhân dân kịp thời.
Phải ứng dụng công nghệ tối đa.
Từ những chỉ đạo của Giám đốc Sở Y tế Hà Nội áp dụng vào các phường xã sẽ phần nào giảm thiểu tối đa áp lực.
Quá tải tới hệ thống y tế cấp cơ sở.